Và các bạn, thời gian gần đây trước tình trạng rác thải xâm chiếm nhiều khu đất trống, khu du lịch hay đường làng ngõ xóm.
Nhiều nhóm bạn trẻ đã cùng nhau ra quân dọn sạch các bãi rác tự phát tại nhiều điểm công cộng.
Làm lan tỏa sự quyết tâm giữ gìn vệ sinh môi trường và mong muốn sẽ tác động mạnh đến ý thức giữ gìn vệ sinh chung của nhiều người dân.
Đây cũng là câu chuyện mà chúng tôi muốn mang đến cho quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Cây cầu Xuân Lai nằm trên dòng sông Cà Lồ, núi làng Xuân Lai, xã Xuân Thu, huyện Sóc Sơn với làng Đào Thục, xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Nhiều năm qua, cây cầu này giúp người dân giao thương và phát triển kinh tế xã hội.
Thế nhưng mặc cho vai trò của nó như thế nào thì chân cầu vẫn trở thành bãi rác bất đắc dĩ cho người dân.
Đây là một cây cầu huyết mạch để làm giàu cho người dân Xuân Lai cách đây 3 thập kỷ rồi.
Người dân Xuân Lai kinh tế như bây giờ.
Nhờ cây cầu này. Nhưng mà chính những cây cầu này mọi người dân cũng không biết ơn mà bây giờ đang tự tay mình phá hủy cây cầu và phá hủy dòng sông.
Ngay từ sáng sớm, nhiều người đã tụ tập tại chân cây cầu này để chuẩn bị dọn dẹp rác.
Họ là những người dân địa phương, các bạn đoàn viên thanh niên và cả những bạn sinh viên của Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Tất cả cùng tề tiệu về đây để chung tay dọn bãi rác tự phát này.
chương trình dọn rác tại chân cầu xuân lai
Chương trình dọn rác tại chân cầu Xuân Lai hôm nay của chúng mình là với mục đích là làm sạch cái chân cầu Xuân Lai này.
Và cũng muốn là nâng cao ý thức của người dân xung quanh đây.
Và chúng mình hy vọng là sau cái buổi dọn rác ngày hôm nay thì chúng mình mong muốn là người dân xung quanh đây sẽ không xả rác xuống đây nữa.
Không xả rác xuống dưới cầu Xuân Lai nữa.
Và để từ đó sẽ tuyên truyền đến cũng một phần là người dân Sóc Sơn.
Thứ hai là những người dân mà sống gần những cái khu dân cư đang bị ô nhiễm.
Hãy cố gắng cùng nhau dọn dẹp cái khu dân cư của mình để bảo vệ môi trường sống của mình.
Mỗi lần mà em tham gia dọn dẹp rác ấy, hay là kể cả là chương trình này ấy, thì thật sự là rất là mệt luôn.
Tại vì cả tuần thì chỉ có ngày chủ nhật thì mình được nghỉ.
Nhưng mà mình thấy là cái chương trình này rất ý nghĩa.
Vừa để dọn dẹp sạch cái cho quê hương của mình, cũng là để cho mọi người có cuộc sống tốt hơn.
Bãi rác bất đắc dĩ có đủ mọi loại rác.
Chủ yếu là rác thải sinh hoạt do người dân địa phương xả thải trực tiếp.
Thức ăn thừa, kệ tủ, lốp xe cùng rất nhiều túi ni lông không phân hủy bị chôn vùi ở đây.
Nhiều người dân đi qua nhìn thấy việc dọn rác của các bạn trẻ này.
Đã cho rằng đây chỉ là hoạt động theo phong trào và sẽ không thể duy trì được lâu.
Rồi rác sẽ lại tràn đầy dưới chân cầu.
Câu chuyện dọn rác tại cây cầu Xuân Lai.
Chỉ là một trong rất nhiều thử thách dọn rác đã diễn ra thời gian gần đây trên mọi miền đất nước.
Rất nhiều nhóm các bạn trẻ đã cùng nhau chung tay dọn sạch nhiều chân rác tự phát.
Thậm chí những bãi rác khá lớn tại nhiều nơi.
Và ngày càng có nhiều nhóm dọn rác ra quân đã cho thấy sức lan tỏa của hành động đẹp này.
Thế nhưng công sức của nhiều người dễ dàng bị phá bỏ chỉ vì những người thiếu ý thức.
Nhiều điểm rác vừa được dọn sạch nhưng chỉ vài hôm sau lại bị người dân vô ý thức vứt rác.
Một người vứt thì nhiều người khác vứt theo.
Từ đó, một bãi rác khác lại mọc lên ngay địa điểm đó.
Một khối lượng rác lớn đã được dọn đi tại nhiều địa điểm mà phong trào dọn rác diễn ra.
Nó thể hiện quyết tâm giữ gìn môi trường và thay đổi nhận thức của nhiều người về trách nhiệm với môi trường.
Thế nhưng chính mỗi người dân phải cần nhìn lại mình trước khi tự tay vứt rác vào những nơi sạch sẽ ấy.
Cần tự nâng cao ý thức của bản thân mình.
Đừng để hành động xấu biến nỗ lực của nhiều người thành vô nghĩa.
Những hình ảnh đẹp về thử thách dọn rác của các nhóm bạn vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình ngày hôm nay.
Thân ái chào tạm biệt.